Cách đây 50 năm, cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân năm 1968 nổ ra đúng vào thời điểm đêm giao thừa Tết Mậu Thân năm 1968 trên toàn chiến trường miền Nam.
Với tinh thần chiến đấu hy sinh của quân và dân cả nước, cuộc tổng tiến công đã tạo ra những bước ngoặt chiến lược có ý nghĩa quyết định trong toàn bộ sự nghiệp kháng chiến chống Mỹ, cứu nước của dân tộc và để lại những bài học lịch sử quý giá.
Là một trong những chiến trường quan trọng, đúng vào đêm giao thừa Tết Mậu Thân năm 1968, quân và dân miền Nam đã đồng loạt tiến đánh vào 4 thành phố, 37 thị xã và hàng trăm thị trấn.
Dinh Độc Lập, một địa điểm quan trọng trong cuộc tổng tiến công. 15 chiến sĩ của đội 5 biệt động Sài Gòn được giao nhiệm vụ đánh chiếm mục tiêu này.
Sau 50 năm, những người chiến sĩ biệt động năm xưa vẫn nhớ như in trận đánh bi hùng mà rất ít người có vinh dự được trải qua.